Mới đây, rất nhiều khán giả đã gửi câu hỏi về cho báo Sức khỏe và Đời sống, hỏi về việc F0 điều trị tại nhà, làm thế nào để được hưởng chế độ ốm đau từ bảo hiểm xã hội.
Cụ thể câu hỏi như sau.
Tôi bị mắc Covid-19 vào đầu năm 2022 nhưng điều trị tại nhà, không đến cơ sở y tế.
Vậy trong thời gian nghỉ việc chữa bệnh đó, tôi có được cấp giấy chứng nhận nghỉ việc được hưởng chế độ bảo hiểm xã hội hay không?
Về vấn đề này, báo Sức khỏe Đời sống xin phép được thông tin như sau.
Theo quy định tại Điều 24, Điều 25 Luật Bảo hiểm xã hội năm 2014, khi bản thân gặp vấn đề về sức khỏe.
Người lao động tham gia bảo hiểm xã hội sẽ được hưởng chế độ ốm đau nếu đáp ứng các điều kiện sau.
Bị ốm đau tai nạn mà không phải là tai nạn giao thông, phải nghỉ việc.
Có xác nhận của cơ sở khám bệnh, chữa bệnh có thẩm quyền.
Theo đó, nếu không may bị lây nhiễm COVID-19 trong cộng đồng.
Người lao động đang đóng bảo hiểm xã hội là F điều trị tại nhà cũng có cơ hội được hưởng chế độ ốm đau.
Nếu có xác nhận của cơ sở y tế có thẩm quyền.
Căn cứ vào công văn 1492 KCB PHCN và GD của Cục Quản lý Khám chữa bệnh.
Người lao động là F muốn hưởng chế độ ốm đau phải có giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội theo mẫu quy định.
Trước đó, tại thông tư số 56 /2017 TT-BIT của Bộ Y tế đã quy định.
Mỗi lần khám, người bệnh được cấp một giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội tối đa là 30 ngày.
Trường hợp người bệnh cần nghỉ dài hơn 30 ngày thì khi hết hoặc sắp hết thời hạn nghỉ ghi trên giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội.
Đã được cấp, người bệnh phải tiến hành tái khám để người hành nghề xem xét quyết định.
Do đó, đối với người nhiễm covid mười chín là người lao động điều trị tại nhà, trạm y tế.
Nơi quản lý điều trị bệnh nhân có trách nhiệm cấp giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội theo mẫu tại phụ lục số 7 thông tư số 56/2017/TT-BIT.
Đối với người nhiễm covid 19 là người lao động được điều trị tại trạm y tế lưu động, cơ sở thu dung.
Trạm y tế nơi có trạm y tế lưu động, cơ sở thu dung thì các y bác sĩ phân công trực tiếp chăm sóc điều trị người nhiễm covid mười chín.
Ký xác nhận vào vị trí người hành nghề khám bệnh chữa bệnh.
Đơn vị chủ quản là trung tâm y tế quận huyện, thị xã chịu trách nhiệm ký đóng dấu và giấy chứng nhận.
Hoặc ủy quyền bằng văn bản cho trạm y tế xã, phường, thị trấn ký đóng dấu.
Các trạm y tế cập nhật thông tin người bệnh COVID-19 được cấp giấy chứng nhận nghỉ việc, hưởng bảo hiểm xã hội.
Lên cổng thông tin giám định bảo hiểm y tế của cơ quan bảo hiểm xã hội.
Các trạm y tế thực hiện quản lý, theo dõi điều trị người nhiễm covid 19 đăng ký mẫu dấu.
Mẫu chữ ký của y bác sĩ trên giấy chứng nhận nghỉ việc, hưởng bảo hiểm xã hội.
Trường hợp ủy quyền ký thay thủ trưởng đơn vị tại giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội.
Theo quy định tại mục C khoảng 5 điều 26 của thông tư 56/2017/tt-BIT.
Đối với các hồ sơ, giấy tờ không theo mẫu quy định tại thông tư số 56 /2017 tt bit.
Do các cơ sở khám chữa bệnh đã cấp chưa đúng mẫu lệch ngày cấp.
Đề nghị các cơ sở khám chữa bệnh cấp giấy chứng nhận.

Căn cứ quyết định 222 QD BHXH năm 2021, người lao động phải nộp cho doanh nghiệp.
Bản chính giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội.
Thời hạn giải quyết trả trợ cấp cho người lao động là tối đa 6 ngày làm việc.
Kể từ ngày cơ quan bảo hiểm xã hội nhận đủ hồ sơ.
Số tiền trợ cấp được tính theo công thức như sau.
Mức hưởng bằng 75%.
Nhân tiền lương đóng bảo hiểm xã hội của tháng liền kề trước khi nghỉ trên 24 ngày.
Nhân số ngày nghỉ.
Như vậy nếu bạn là F0 điều trị tại nhà thì trong thời gian nghỉ điều trị bệnh.
Được hưởng theo chế độ nghỉ ốm đau và được hưởng 75% lương do bảo hiểm xã hội chi trả.
Thủ tục để hưởng theo hướng dẫn ở trên.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho biết, ngày 14 tháng 1 năm 2022.
Bộ Y tế đã ban hành công văn về hồ sơ đề nghị giải quyết.
Hưởng chế độ bảo hiểm xã hội đối với người lao động điều trị covid mười chín.
Cụ thể, do không có quy định hướng dẫn mới nào về hồ sơ hưởng chế độ bảo hiểm xã hội với F.
Nên để được hưởng chế độ ốm đau trong thời gian điều trị COVID-19.
Thì các F cần chuẩn bị giấy tờ như quy định tại Luật Bảo hiểm xã hội hai nghìn mười bốn.
Người điều trị nội trú, đi viện, bản chính hoặc bản sao giấy ra viện.
Người điều trị ngoại trú, giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội.
Giấy tờ này, người lao động.
Chuyển cho người sử dụng lao động để làm thủ tục hưởng chế độ.
Theo quy định tại Điều 24, Điều 25 Luật Bảo hiểm xã hội năm 2014.
Khi bản thân gặp vấn đề về sức khỏe.
Người lao động tham gia bảo hiểm xã hội sẽ được hưởng chế độ ốm đau.
Nếu đáp ứng các điều kiện sau.
Bị ốm đau, tai nạn mà không phải là tai nạn lao động phải nghỉ việc.
Có xác nhận của cơ sở khám bệnh chữa bệnh có thẩm quyền.
Theo đó, nếu không may bị lây nhiễm COVID-19.
Người lao động đang đóng bảo hiểm xã hội là F điều trị tại nhà.
Cũng có cơ hội được hưởng chế độ ốm đau nếu có xác nhận của cơ sở y tế có thẩm quyền.
Sau khi hoàn thành cách ly, điều trị tại nhà.
Người lao động là F cần liên hệ trung tâm y tế, trạm y tế chăm sóc quản lý.
Để xin cấp giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội.
Căn cứ quyết định 222 QD BHXH năm 2000.
Người lao động phải nộp cho doanh nghiệp bản chính giấy chứng nhận.
Nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội.
Thời hạn giải quyết trả nợ cấp cho người lao động là tối đa 6 ngày làm việc.
Kể từ ngày cơ quan bảo hiểm xã hội nhận đủ hồ sơ.
Số tiền trợ cấp được tính theo công thức như sau.
Mức hưởng bằng 75% nhân với tiền lương đóng bảo hiểm xã hội của tháng liền kề.
Trước khi nghỉ 24 ngày nhân số ngày nghỉ.
Như vậy, nếu là F điều trị tại nhà.
Thì trong thời gian nghỉ điều trị bệnh được hưởng theo chế độ nghỉ ốm đau.
Và được hưởng 75% lương do bảo hiểm xã hội chi trả.
Những trường hợp f.
Không có triệu chứng, được doanh nghiệp đơn vị cho phép làm việc online.
Thì đơn vị tự chi trả lương theo quy chế riêng của từng đơn vị.
Đăng một video lên TikTok, bác sĩ người Anh Jamie Parker giải thích.
Bạn bị ho hay có thể là thay đổi vị giác hoặc khứu giác và sốt.
Bạn có thể làm test nhanh, nó trả kết quả âm tính, bạn định đi làm. Đừng!
Vị bác sĩ thuộc Dịch vụ Y tế Công cộng Anh NHS cho biết.
Nếu bạn có các triệu chứng của COVID-19.
Thì bạn nên ở nhà và đặt lịch xét nghiệm PCR ngay khi bạn có kết quả test nhanh âm tính.
Test nhanh COVID-19 đã được khen ngợi trong suốt đại dịch.
Khi giúp chúng ta phát hiện ra nhiều ca bệnh một cách nhanh chóng.
Test nhanh COVID-19 thường được thực hiện ngay tại nhà.
Tại các cơ quan, trung tâm thương mại mà không yêu cầu xử lý mẫu trong phòng thí nghiệm.
Kết quả test nhanh thường được trả trong vòng nửa giờ.
Chúng hoạt động theo cách tương tự que thử thai.
Kết quả dương tính được hiển thị dưới hai vạch trên khay thử.
Các nghiên cứu trước đây đã chỉ ra rằng test nhanh COVID-19 có hiệu quả hơn 80.
Trong việc phát hiện bất kỳ mức độ nào của virus ở người lớn.
Một nghiên cứu được xuất bản trên tạp chí Clinical Epidemiology.
Cho thấy test nhanh phát hiện 90% ca bệnh khi người bệnh đang ở giai đoạn dễ lây nhiễm nhất.
Cơ quan an ninh y tế Vương quốc Anh trước đây cũng phát hiện test nhanh COVID-19.
Có hiệu quả phát hiện Omicron cao hơn so với biến thể khác trước đó.
Một nghiên cứu được công bố bởi các chuyên gia tại Đại học Oxford trước đây.
Cũng cho thấy test nhanh COVID-19 có hiệu quả cao trong cả giai đoạn đầu và giai đoạn cuối.
Của bệnh khi tải lượng virus ở mức thấp nhất.
Điều quan trọng là khi thực hiện test nhanh COVID-19, bạn phải đọc kỹ hướng dẫn sử dụng.
Ngay cả khi bạn đã thực hiện nhiều bài test trước đó.
Quý vị và các bạn thân mến, ngoài ra các bộ kit test được sản xuất bởi các công ty khác nhau.
Ở những nơi khác nhau, vì vậy các hướng dẫn có thể khác nhau.
Bạn cũng nên tránh ăn uống 30 phút trước khi làm xét nghiệm.
Vì điều này có thể ảnh hưởng đến kết quả xét nghiệm và tạo kết quả dương tính giả.